Liên quan đến vụ việc cây xanh bật gốc trong trường học tại tp Hcm khiến một học sinh tử vong và nhiều học sinh khác bị thương.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cùng các sở giáo dục và đào tạo trên toàn quốc.
Chỉ đạo các nhà trường liên hệ đơn vị quản lý môi trường đô thị, cây xanh trên địa bàn tiến hành việc kiểm tra, kiểm kê và cắt tỉa.
Xử lý các cây nguy hiểm có thể gãy đổ, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho học sinh, giáo viên.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc đầy đủ các quy định về môi trường giáo dục an toàn.
Các chỉ đạo về bảo đảm an toàn trường học, phòng chống tai nạn thương tích cho học sinh, sinh viên.